Ở xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam có rất nhiều hộ chuyên nuôi vịt đàn.
Tuy nhiên đến nay tại địa phương này chỉ có gia đình ông Huỳnh Ngọc Tiến ở thôn Phú Ninh đầu tư nuôi vịt trời.
Qua hơn một năm mầy mò khởi nghiệp, ông Tiến đã hình thành được trang trại nuôi vịt trời với gần 2.000 con.
Trong năm đầu tiên, ông đã xuất chuồng hàng trăm con vịt giống, vịt thương phẩm và trứng.
Thu về với số tiền gần 700 triệu đồng từ nghề nuôi vịt trời.
Đây là trại nuôi vịt trời của ông Huỳnh Ngọc Tiến.
Để có được cơ ngơi như hôm nay, ông Tiến đã phải trải qua hơn một năm mầy mò học hỏi và nuôi thử nghiệm.
Ông Tiến cho biết khi xem TV thấy giới thiệu về mô hình chăn nuôi vịt trời thuần hóa ở tỉnh Bắc Giang.
Ông đã lặn lội lên tận nơi học hỏi kinh nghiệm nuôi vịt trời.
Ông Tiến mạnh dạn mua luôn 250 con vịt giống về nuôi thử nghiệm.
Và đến nay, trang trại của ông đã có đàn vịt trời gần 2.000 con.
Cái mô hình này ở miền Trung đây cũng nói chung là không có.
Chỉ có Bắc Giang là nuôi mình mới ra đó mình tham khảo.
Mình bữa học kỹ thuật của anh Tô Quang Dần á, ở Lục Nam, Bắc Giang.
Đưa về là 250 con giống.
Sau quá trình năm thì tới bây giờ là đàn vịt lên được 2.000 rồi.
Trứng ấp giống mình bán là 10.000 một quả.
Còn trứng dùng thương phẩm là 5.000 quả.
Còn con vịt thương phẩm thì mình bán từ dao động từ 200 tới 250 ngàn một năm.
Có thể được thu cỡ 500 đến 700 triệu.
Vịt trời có sức đề kháng rất cao và ít bị dịch bệnh.
Thức ăn chính của vịt trời cũng rất đơn giản.
Chỉ là cám bắp, bèo lục bình, chuối xay.
Hiện nay trại vịt trời của ông Tiến đã tạo việc làm thường xuyên cho 4 lao động tại địa phương.
Với mức lương từ 3 triệu đồng mỗi tháng.
Thì tôi cũng làm đây được một năm.
Nên tôi thấy là nó cũng có phần phát triển mạnh.
Thu nhuận thì tôi thấy ảnh thu cũng cô.
Thấy gia đình ảnh thì cũng phát triển.
Làm cho ảnh đây thì coi như là lương hướng thì anh cũng trả tháng 3 triệu.
Còn cũng để giải quyết tuổi cũng già rồi cũng làm như vậy để làm công việc nhẹ thôi.
Là còn có uống thì lao hết.
Đó cũng giải quyết được cái lao động cho mọi người.
Trại vịt trời của ông Huỳnh Ngọc Tiến được nuôi theo mô hình bán hoang dã.
Đây là mô hình đang đem lại hiệu quả kinh tế cao trong thời gian ngắn.
Vịt thương phẩm nuôi từ 4 tháng đến 4 tháng rưỡi là xuất bán.
Riêng vịt giống thì sau 6 tháng mới có thể cho sinh sản.
Mô hình vịt trời này đây là mô hình đầu tiên mà thực sự đem lại hiệu quả kinh tế cho hộ gia đình đó.
Và tăng thu nhập cho một số lao động trong địa bàn xã.
Sau khi cái mô hình này phát triển và cái đầu ra đảm bảo thì sẽ cho phát triển thêm.
Nhân rộng thêm ở một số thôn trên bọn xã.
Như địa phương thì thống nhất chủ trương tiếp tục phát triển cái mô hình này.
Bên cạnh đó thì định kỳ sẽ cho.
Kiểm tra, đánh giá tác động môi trường.
Đối với những trang trại mà nuôi.
Mới hơn một năm đầu tư, trang trại nuôi vịt trời của ông Huỳnh Ngọc Tiến đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Đời sống gia đình ông từng bước được cải thiện, trang trại nuôi vịt ngày càng được mở rộng.
Hiện tại ông có gần 500 con vịt trời đang nuôi trong thời kỳ sinh sản và hơn 1.500 con vịt thương phẩm.
Dự kiến với đà này, mỗi năm ông thu lãi từ 700 đến 800 triệu đồng.